Ngay sau khi truyền hình Nhân dân đưa tin phản ánh về thực trạng khai thác đá trái phép ở Hà Giang, mà cụ thể là mỏ đá vôi thuộc địa bàn tổ 7, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Ubnd tỉnh Hà Giang đã có công văn chỉ đạo xử lý nghiêm hoạt động này.
Công văn của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Quang phải xử lý nghiêm tình trạng khai thác đá trái phép tại địa bàn tổ 7, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Làm rõ trách nhiệm và kiên quyết xử lý đối với người đứng đầu các cơ quan chức năng của huyện để xảy ra tình trạng khai thác trái phép vật liệu xây dựng thông thường trong thời gian qua trên địa bàn thị trấn Việt Quang.
Lãnh đạo huyện phải báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh trước ngày 25 tháng 3. Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang có trách nhiệm kiểm tra, giám sát việc thực hiện các nội dung trên.